Khuê là đối tượng có hai tiền án về tội cướp tài sản và tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Từng chấp hành án phạt tù về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, về địa phương chưa lâu.
Một đối tượng trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng quay lại con đường mang đến cái chết trắng.
Sau gần một tháng vào cuộc theo dõi, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận Ngũ Hành Sơn đã phát hiện và tiến hành bắt quả tang khi đối tượng thực hiện việc giao dịch.
Đây là đối tượng Nguyễn Bá Thuận, 27 tuổi, trú tại phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn.
Bị công an quận bắt quả tang khi đang thực hiện mua bán ma túy trên địa bàn vào đầu tháng 11.
Cho đến bây giờ, khi lần nữa đối diện với cơ quan công an, Thuận mới bắt đầu hối hận về việc quay lại con đường.
Nơi mà cửa tương lai đã nhỏ, nay càng hẹp hơn.
Cuộc sống khó khăn quá, có nảy sinh ý định lấy ma túy về bán để kiếm tiền trang trải cuộc sống.
Em có nghĩ gia đình nhiều mà em định nghĩ cũng có nghĩ là mình sẽ không bao giờ đụng tới cái ma túy này nữa mà.
Vậy cuộc sống xã hội khó khăn nhiều cái quá, xô đẩy mình phải làm kiếm tiền.
Với tốc độ đô thị hóa, Ngũ Hành Sơn là một địa phương được các đối tượng ma túy chọn.
Làm địa điểm giao dịch mua bán.
Công an quận đã tích cực vào cuộc đấu tranh và bắt giữ nhiều đối tượng mua bán ma túy.
Dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Nỗ lực cắt đứt nguồn cung, hạn chế thấp nhất số lượng người nghiện trong cộng đồng.
Đang được cả hệ thống chính trị quan tâm vào cuộc triệt để.
Việc bắt quả tang đường dây của Nguyễn Bá Thuận với lượng ma túy lớn bị thu giữ.
Đã cho thấy quyết tâm đẩy lùi ma túy của địa phương.
Nếu như mà đối tượng mà buôn bán ma túy này.
Nó trót lọt thì sẽ có rất là nhiều hệ lụy nó liên quan.
Nó gây ra nhiều hệ lụy lớn cho xã hội.
Cho nên là chúng tôi đánh giá khá cao.
Cái thành tích mà của các đồng chí công an quận.
Chúng tôi tin tưởng là trong năm 2021 này.
Như là những năm tiếp theo thì công an quận luôn luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 còn phức tạp.
Nỗ lực của các cán bộ chiến sĩ công an trong cuộc chiến với cái chết trắng.
Là sự đóng góp không hề nhỏ.
Góp sức đẩy lùi những cam.
Rỗ xâm nhập của ma túy trên địa bàn.
Thưa quý vị, khoảng 1 giờ ngày 12 tháng 11.
Đội 7 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp cùng với Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an huyện Đông Anh.
Đã triệt phá ổ nhóm tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong một quán karaoke hoạt động khi chưa được phép.
Vào thời điểm kiểm tra quán.
do đối tượng nguyễn ngọc phượng làm chủ quán
Đối tượng Nguyễn Ngọc Phượng làm chủ quán.
Tổ công tác liên ngành phát hiện 3 trong số 5 phòng hát của quán.
Đang hoạt động mở nhạc bay lắc công suất to.
Cho hàng chục đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình kiểm tra, tổng cộng có 31 đối tượng.
Trong đó 14 khách và 17 nhân viên của quán.
Công an thu giữ tại chỗ 19 túi ni lông tinh thể màu trắng.
Có trọng lượng 16,219 gram ketamine, 19,659 gram MDMA.
Ngoài ra còn có một cân điện tử, ba đĩa xứ có dính ma túy ketamin.
và nhiều đồ vật có liên quan.
Qua đấu tranh phân loại có 27 trong số 31 đối tượng dương tính.
Với ma túy tổng hợp.
Bước đầu đã làm rõ vai trò của từng đối tượng là quản lý.
Nhân viên quán và khách sử dụng ma túy.
Căn cứ tài liệu thu thập, cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp.
Lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với 15 đối tượng.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Riêng đối tượng Nguyễn Ngọc Phượng, chủ quán được xác định là vai trò chủ mưu.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Tiền Giang, trên tuyến đường tỉnh 864, đoạn qua địa bàn xã Kim Sơn.
huyện Châu Thành, tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Tiền Giang.
Đã phát hiện bắt giữ một đối tượng đang cất giấu trong người một khẩu súng và 6 viên đạn.
Bước đầu, đối tượng khai tên Nguyễn Thành Vinh, sinh năm 1990.
trú tại huyện Châu Thành.
Qua kiểm tra trên người đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện một khẩu súng.
Sáu viên đạn, một hợp đồng cho vay tiền cùng các giấy tờ khác.
Hiện đối tượng cùng tăng vật đã được bàn giao cho công an huyện Châu Thành.
Tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc nói chung, công an huyện Tam Dương nói riêng.
Đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền và tăng cường kiểm tra, kiên quyết xử lý nghiêm.
các cơ sở kinh doanh có
Kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự không được phép hoạt động.
Trong thời gian chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, vẫn còn một số cơ sở cố tình vi phạm và đã bị cơ quan công an phát hiện xử lý.
Cụ thể, tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke Blue Eyes.
Địa chỉ tại thôn Long Sơn Giềng, xã Đạo Tú, huyện Tam Dương.
Do Hà Trung Hòa sinh năm 1985, trú tại huyện Tam Dương làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện cơ sở karaoke trên có hai phòng hát đang hoạt động.
Với 8.
Nhân viên phục vụ và 7 khách hát.
Công an huyện Tam Dương đã lập biên bản vi phạm đối với cơ sở kinh doanh.
Karaoke Blue Eyes và các trường hợp cố tình không chấp hành các quy định.
Về phòng chống dịch bệnh covid mười chín, đồng thời tiến hành test nhanh ma túy.
Và covid đối với các trường hợp trên.
Kết quả tất cả đều âm tính.
Thưa quý vị, bắt đầu từ 6 giờ ngày hôm nay 14 tháng 11.
Đà Nẵng quyết định nâng cấp độ dịch lên cấp độ 3 tại hai phường.
Là An Hải Bắc và Nại Hiên Đông.
Cả hai phường này đều là điểm nóng COVID-19 của quận Sơn Trà.
Các chốt kiểm soát người ra vào được tái thiết lập nhằm kiểm soát dịch bệnh an toàn, hiệu quả.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là chốt kiểm soát được Ủy ban Nhân dân phường An Hải Bắc thiết lập.
Nhằm tuyên truyền và hướng dẫn các điều kiện để người dân ra vào vùng cam.
Ghi nhận trong sáng ngày hôm nay, lực lượng công an phường đã có mặt.
Để kịp thời hướng dẫn người dân cũng như là phương tiện di chuyển theo các cung đường khác.
Tại khu vực giáp ranh giữa phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông.
Lực lượng chức năng tái thiết lập 8 chốt cứng và 5 chốt kiểm soát ra vào.
Theo đó, người dân phương tiện di chuyển vào địa phận hai phường này.
Phải đáp ứng điều kiện tiêm mũi 1 và đủ hai mũi vaccine đối với chiều ra.
Người dân có thể khai báo trên ứng dụng và thực hiện quét mã tại chốt.
Hoặc xuất trình giấy chứng nhận tiêm chủng.
Ngày đầu tiên chuyển cấp độ dịch.
Nhiều phương tiện phải quay đầu vì không đủ điều kiện.
phường an hải bắc và nại hiên đông
Để biết chấp hành. Phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông có số lượng ca mắc Covid-19 chiếm hơn 73% toàn quận Sơn Trà.
Và liên quan đến 8 chuỗi lây nhiễm.
Hiện có 450 trường hợp F1 đang áp dụng cách ly tại nhà.
Để tầm soát yếu tố nguy cơ và ngăn chặn sự lây lan.
Ủy ban nhân dân quận đang tăng tốc xét nghiệm 100% hộ gia đình.
Và khu vực liên quan đến yếu tố dịch tễ.
Bên trong khu vực phong tỏa, công tác giám sát việc cách ly.
Và tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân cũng được chú trọng.
Chúng tôi tổ chức lấy mẫu rộng nhưng mà phong tỏa hẹp.
Để đảm bảo được cái điều kiện cuộc sống cũng như cái việc sinh hoạt của người dân.
Và trong kế hoạch sắp đến đây thì chúng tôi sẽ tổ chức đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Và tiêm phủ vaccine mũi 2 thì tình hình sẽ tiếp tục sẽ tốt hơn.
Đối với những trường hợp mà cố tình vi phạm.
Không chịu cách ly tại nhà theo quyết định của y tế.
Công an phường sẽ phối hợp với y tế địa phương xuống tiến hành lập biên bản.
Xử phạt theo quy định. Qua.
Vừa qua tại địa bàn phường thì cũng ghi nhận chưa có trường hợp nào.
Không chấp hành lệnh cách ly y tế tại nhà, đa số người dân đều chấp hành tốt.
Xét nghiệm rộng, phong tỏa hẹp và đẩy nhanh tiến độ phủ vaccine cho người dân.
Là biện pháp quan trọng được Đà Nẵng triển khai trong bối cảnh thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Đối với vùng cấp độ 3, biện pháp phòng dịch được siết chặt hơn.
Người dân cần tuân thủ theo các quy định và nguyên tắc 5K để chung sống an toàn.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Văn Tuyền.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Trấn Hải, xã Trấn Dương, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Phạm Thị Hồng Liên sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại số 2/42/96.
Chợ Hàng, phường Đông Hải, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng. Và đối tượng Lưu Thị Miên, sinh năm 1963.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Do Nha, xã Tân Tiến, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự.
Trừng trị bằng những bản án thích đáng. Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69234 5860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ tiếp tục duy trì ít mưa, đêm và sáng trời rét.
Trưa chiều có nắng nhiều hơn với mức nhiệt tăng nhẹ lên ngưỡng là 17 đến 26 độ. Sau đó.
Ngày 16 thì khi khối không khí lạnh được tăng cường trở lại thì tại vùng núi sẽ có mưa vài nơi.
Cùng với đó, nền nhiệt độ trên khu vực sẽ giảm nhẹ. Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây.
Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi với lượng không đáng kể. Đêm và sáng trời rét.
Trưa chiều hửng nắng với nền nhiệt độ giao động là 23 đến 26 độ. Riêng khu Tây Bắc có thể cao hơn là.
Từ 26 đến 28 độ. Và cũng sang tối ngày 16, khi chịu tác động của không khí lạnh tăng cường.
Mưa trên khu vực cũng tăng lên ở diện giải rác.
Cùng với đó nền nhiệt độ sẽ giảm đi đôi chút.
Tại khu vực Trung Bộ, trong hôm nay và ngày mai, từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh thì.
Vẫn có mưa vài nơi. Phần từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có mưa rông mạnh.
Nhưng cường độ đã giảm đi phần nào khi lượng mưa chỉ còn phổ biến ở mức là từ 50 đến 100 mm, có nơi.
Cao hơn. Sau đó từ đêm ngày 16, khi chịu tác động của không khí lạnh tăng cường thì tại các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ có mưa rào và dông rải rác. Vì vậy người dân cần đề phòng với mưa.
Rông với lượng khá có thể xảy ra. Còn phần các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế thì mưa chỉ.
Còn ở diện giải rác. Khu vực Đà Nẵng đến Phú Yên trong 2 ngày tới vẫn có mưa vừa đến mưa to nhưng.
Lượng mưa có thể giảm đi đáng kể, chỉ phổ biến là từ 100 đến 170 mm, có nơi là trên 250 mm. Phần.
Còn lại, từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận thì chỉ có mưa ở diện rải rác. Trong mưa dông có.
Khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông. Đến với vùng cao Tây Nguyên, trong những ngày.
Tới tại đây tiếp tục có mưa rông rải rác, cục bộ có mưa vừa đến mưa to. Người dân tại đây cần đề.
Cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông, cũng như là hiện tượng lũ quét sạt lở đất có.
Thể xảy ra. Do mưa nhiều nên nền nhiệt độ trên khu vực chưa có cơ hội tăng trở lại, ngày đêm chỉ.
Ở mức là từ 19 đến 29 độ. Tại các tỉnh thành Nam Bộ, trong 3 ngày tới cũng phổ biến là có mưa rào và.
Rông trên diện rộng với nhiều điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to, kèm theo đó là tố lốc và gió giật.
Ngoài ra thì người dân cũng cần cảnh giác với nguy cơ xảy ra ngập úng ở vùng trũng thấp, khu đô thị.
Khiến cho việc lưu thông gặp khó khăn. Nền nhiệt tại đây cũng chưa có nhiều biến đổi, trưa chiều là.
Từ 30 đến 33 độ.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi.
Ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.